Tại Hà Nội, Ban Bí thư đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác kiểm tra, giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12 và xác định phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan trung ương, đại biểu các tỉnh thành phố trong cả nước.
Qua báo cáo tổng kết, các ý kiến phát biểu tham luận tại hội nghị đã khẳng định.
Nhiệm kỳ vừa qua, công tác kiểm tra giám sát nói chung cũng như ngành kiểm tra của Đảng.
Đã có nhiều đổi mới, bám sát chức năng nhiệm vụ quyền hạn được quy định trong điều lệ.
Để lại những dấu ấn tốt đẹp, góp phần quan trọng vào việc ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng.
Đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí. Điều đó thể hiện quyết tâm cao của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư và bản lĩnh ngành kiểm tra, điểm sáng trong nhiệm kỳ này là đội ngũ cán bộ.
Kiểm tra rất công tâm, rất có bản lĩnh, quyết liệt, thận trọng trong thẩm tra xác minh đối với các vụ việc khó đã tồn tại từ lâu.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư Chủ tịch nước cũng nêu rõ, bên cạnh những thành tích đã đạt được.
Thì công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng vẫn chưa theo kịp yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Tại một số nơi, công tác kiểm tra chưa thường xuyên quyết liệt, còn mang tính hình thức.
Vẫn còn tình trạng nể nang, kết quả kiểm tra chưa đều, có chuyển biến rõ ở cấp trung ương.
Các cấp khác thời gian gần đây có tích cực hơn nhưng cũng chưa thật rõ nét.
Công tác kiểm tra giám sát phải được tiến hành thường xuyên, toàn diện, công khai, dân chủ, thận trọng và chặt chẽ. Trong đó lấy cảnh báo, phòng ngừa, ngăn chặn là chính. Phải giữ vững nguyên tắc của Đảng, coi trọng chứng cứ, không suy diễn, không áp đặt, không thành kiến, thực hiện đúng phương châm chủ động, chiến đấu, giáo dục, hiệu quả, kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống.
Xây là nhiệm vụ cơ bản chiến lược lâu dài, chống là nhiệm vụ quan trọng cấp bách.
Chống cũng là để xây.
Xử lý nghiêm để giữ kỷ luật cũng là để làm trong sạch Đảng, trong sạch bộ máy nhà nước và cả hệ thống chính trị.
Chứ không phải là ghét bỏ.
Xử lý nghiêm là để giáo dục, răn đe, cảnh tỉnh, ngăn ngừa những người khác không bị vi phạm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh, bên cạnh việc phát huy hiệu quả công tác kiểm tra.
Phải hết sức coi trọng công tác giám sát.
Đây là việc làm thường xuyên, có tính phòng ngừa, kịp thời nhắc nhở, chấn chỉnh, ngăn chặn những hành vi vi phạm.
Chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, thiếu gương mẫu trong cuộc sống với mục đích trị bệnh cứu người.
Và phải giữ cho được cán bộ.
Làm sao để không xảy ra là tốt nhất.
Chú trọng kiểm tra giám sát cán bộ có biểu hiện tham nhũng, bị nhiều phản ánh tố cáo tham nhũng.
Cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp và cán bộ được quy hoạch vào các vị trí lãnh đạo quản lý.
Kiên quyết xử lý nghiêm.
Những tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm trong công tác cán bộ.
Tập trung chỉ đạo kiểm tra những nơi có vấn đề phức tạp, dư luận quan tâm, các lĩnh vực địa bàn dễ nảy sinh tiêu cực tham nhũng.
Cấp ủy, nhất là người đứng đầu phải tổ chức thực hiện tốt công tác kiểm tra, giám sát thi hành kỷ luật Đảng.
Theo chức năng nhiệm vụ và tăng cường lãnh đạo chỉ đạo hướng dẫn cấp ủy tổ chức đảng cấp dưới.
Thực hiện công tác giám sát, tập trung lãnh đạo chỉ đạo tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong.
Kiểm tra, giám sát ở địa phương, khắc phục cho được tình trạng nể nang, né tránh ngại va chạm.
Tôi đề nghị Ủy ban Kiểm tra Trung ương tăng cường chỉ đạo Ủy ban kiểm tra cấp dưới.
Trong công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, tránh tình trạng trông chờ, nghe ngóng.
Nhẹ trên nặng dưới hoặc là ngược lại, hoặc là bao che sai phạm của các địa phương, cơ quan đơn vị.
Để hoàn thành công tác kiểm tra giám sát, điều quan trọng quyết định là phải tiếp tục nâng cao chất.
Lượng đội ngũ cán bộ làm công tác kiểm tra, phải tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới. Các cơ quan kiểm tra cùng với các cơ quan nội chính.
Thanh tra, điều tra, kiểm sát, xét xử phải thật sự là những thanh bảo kiếm sắc bén, đặc biệt là phải giữ.
Gìn phẩm chất đạo đức thật sự trong sáng, trong sạch, chí công vô tư, có dũng khí đấu tranh.
Ngăn chặn những việc làm sai trái lợi ích nhóm, mưu lợi ích cá nhân. Cán bộ kiểm tra phải là những chiến.
Sĩ kiên cường, có bản lĩnh, chính trực và hơn ai hết phải liêm, phải sạch, đặt lợi ích của Đảng, của Tổ quốc, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Đất nước ta đang đứng trước những yêu cầu nhiệm vụ mới với nhiều thời cơ thuận lợi, khó khăn và thách thức đan xen.
Sự nghiệp đổi mới, hội nhập quốc tế, phát triển đất nước đang chuyển sang giai đoạn mới, đòi hỏi yêu cầu.
Cao hơn và ngày càng đi vào chiều sâu. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý không được chủ quan, tự mãn. Hiện.
Nay, vị trí vai trò uy tín của ngành kiểm tra Đảng đang được đề cao, được nhân dân đặt lòng tin, là cơ sở để cán bộ.
Kiểm tra Đảng ra quân mạnh mẽ hơn nữa. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng Ủy ban Kiểm tra Trung ương và
Ủy ban kiểm tra các cấp sẽ vượt qua mọi khó khăn trở ngại, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Chủ tịch nước sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân.
Số ra ngày mai 28 tháng 11. Mời quý vị đón đọc.